Hội đồng tư vấn cải cách thủ tục hành chính của Thủ tướng Chính phủ phối hợp với Ngân hàng Thế giới.
Chính phủ Australia tổ chức hội nghị trực tuyến giới thiệu Cổng Dịch vụ Công Quốc gia.
Và những lợi ích dành cho doanh nghiệp tại điểm cầu chính ở tp hcm.
Với hơn 200 đại biểu đại diện chính phủ, các bộ ngành doanh nghiệp tham dự.
Chiều ngày 12 tháng 6, Hội đồng tư vấn cải cách thủ tục hành chính của Thủ tướng Chính phủ.
Phối hợp với Ngân hàng Thế giới, Chính phủ Australia tổ chức hội nghị trực tuyến.
Giới thiệu cổng dịch vụ công quốc gia và những lợi ích dành cho doanh nghiệp.
Tại điểm cầu chính ở tp hcm, với hơn 200 đại biểu đại diện chính phủ, các bộ ngành doanh nghiệp tham dự.
Tính đến ngày 11 tháng 6, có gần 42,5 triệu tài liệu truy cập trên 164.000 tài khoản đăng ký.
Trong đó có hơn 1.700 tài khoản của doanh nghiệp, tăng trên 600 tài khoản.
Và tốc độ tăng khá nhanh so với giai đoạn 6 tháng trước.
Hỗ trợ trên 13 cuộc gọi của người dân, doanh nghiệp, đã tích hợp cung cấp hơn 500 dịch vụ công trực tuyến.
Trong đó có gần 300 dịch vụ công cho doanh nghiệp.
Qua tài khoản Cổng Dịch vụ Công Quốc gia, doanh nghiệp có thể thực hiện thủ tục.
Tại tất cả các bộ ngành, địa phương và thực hiện thanh toán trực tuyến nhiều nghĩa vụ tài chính liên quan.
Quá trình giải quyết thủ tục thông qua cổng dịch vụ công quốc gia không chỉ được thông tin tới các doanh nghiệp.
Mà Văn phòng Chính phủ cũng tiếp nhận thông tin để đồng hành đôn đốc.
Theo dõi, chấn chỉnh kịp thời vướng mắt trong khâu giải quyết.
Ưu điểm là tạo thuận lợi cho người dân, doanh nghiệp, tạo thêm kênh giám sát việc thực hiện.
Bảo đảm tính minh bạch trong cung cấp dịch vụ công trực tuyến.
Hiện tại, Cổng Dịch vụ Công Quốc gia vẫn đang trong quá trình tiếp tục tích hợp các dịch vụ công.
Cải tiến, phát triển để phục vụ ngày một hiệu quả cho người dân, doanh nghiệp.
Cả về quy trình nghiệp vụ của cổng và giao diện, độ tiện lợi cho người dùng.